Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Lê Tấn Tú, trú tại đường Trần Hoàng Na, phường Hưng Thạnh, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra vào ngày 3 tháng 12, anh Vương Quốc Tân trú tại Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cùng với hai người bạn tìm đến trụ sở của công ty dịch vụ cứu hộ Tú Anh, nơi có phương tiện cẩu ô tô của ông Trịnh Hồng Phương.
Đậu xe để phản đối tại trạm BOT Cai Lậy ngày 1 tháng 12. Tại đây, nhóm của anh Tân gặp Tú, chủ công ty để nói chuyện. Trong lúc nói chuyện, Tú đã lấy cây dựa chém vào tay anh Tân. Sau đó anh Tân được đưa vào bệnh viện Đa khoa Hoàn Mỹ Cửu Long cấp cứu với vết thương dài 15 cm, ngang mặt, sau giữa cẳng tay trái, đứt gân cơ duỗi cổ tay, chảy máu nhiều. Nó gọi nó chửi mình. Ví dụ như nó đòi đấu tình. Không, nó đâu nói vậy gì. Nó chỉ gọi vậy xong rồi nói chuyện vô.
Sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Cái Răng đã có mặt tổ chức khám nghiệm hiện trường và thu giữ tang vật gây án, mời các đương sự về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Lê Tấn Tú thừa nhận đã thực hiện hành vi dùng dựa chém anh Tân gây thương tích. Tú cũng khai nhận do trước đó anh có hợp đồng với trạm thu phí để cẩu xe giải tỏa ách tắc.
Ngày 1 tháng 12, Tú có cẩu xe của một tài xế huyện Dị An, tỉnh Bình Dương. Ngay sau đó, hình ảnh xe cẩu, số điện thoại đường dây nóng của công ty do Tú làm chủ được chia sẻ mạnh trên mạng xã hội và liên tục nhận được nhiều tin nhắn đe dọa, chửi bới, nhục mạ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại thành phố Hà Nội thông qua hình thức lừa dối, mạo danh để xin việc vào các ngành công an, quân đội, y tế, cụ thể như sau.
Các đối tượng gồm: 1. Nguyễn Thị Thanh, sinh năm 1970, trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội. 2. Nguyễn Trong Mạnh, sinh năm 1983, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Trần Trọng Quyền sinh năm 1984, trú tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Lê Đức Thọ sinh năm 1974, trú tại huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Vũ Thị Phương sinh năm 1980, trú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Và một số đối tượng khác đã tự giới thiệu rằng mình có quan hệ quen biết rộng với nhiều người có chức có quyền, có khả năng xin việc làm trong ngành công an, quân đội, y tế, giáo dục và các cơ quan nhà nước khác.
Từ đó, Thanh cùng đồng bọn đã nhận hồ sơ, tiền rồi chiếm đoạt, sử dụng vào mục đích cá nhân.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định có trên 20 gia đình bị hại với số tiền bị chiếm đoạt lên đến gần 10 tỷ đồng.
Vậy, cơ quan cảnh sát điều tra thông báo những ai là bị hại của các đối tượng trên thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo địa chỉ.
phòng bảy c bốn mươi bốn số bốn mươi bảy đường phạm văn đồng phường mai dịch quận cầu giấy tp hà nội qua điều tra viên nguyễn thành sĩ số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai hai nghìn năm trăm chín mươi bốn hoặc chín trăm bảy mươi chín một trăm bảy mươi ba ba trăm tám mươi tám
Hoặc 0979 173 388. Thưa quý vị, các cơ quan đơn vị chức năng các cấp tăng cường tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, đảm bảo phát hiện, ngăn chặn kịp thời các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tại các tuyến địa bàn, lĩnh vực quản lý.
Đây là nội dung trong kế hoạch cao điểm đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 của Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả vừa được ban hành.
thưa quý vị các cơ quan đơn vị chức năng các cấp tăng cường tuần tra kiểm soát đảm bảo phát hiện ngăn chặn kịp thời các hành vi buôn lậu gian lận thương mại và hàng giả trước trong và sau tết nguyên đán mậu tuất hai nghìn mười tám của ban chỉ đạo quốc gia chống buôn lậu gian lận thương mại và hàng giả vừa được ban hành
Mỗi tác phẩm của anh, từ những bức tranh chân dung cho đến tranh phong cảnh, đều chứa đựng trong đó không chỉ là tâm huyết, là sự cẩn thận, tỉ mỉ trong từng nét vẽ, mà còn chứa đựng cả tâm hồn và sự tinh tế nhất của một người họa sĩ.

Vợ của mình. Một tình yêu tưởng chừng chỉ có trong chuyện cổ tích, thế nhưng lại xuất hiện.
Ngay giữa đời thường. Quen anh từ khi anh bị tai nạn, lúc đó chị là một điều dưỡng tại bệnh viện.
Chăm sóc anh hàng ngày, rồi chị dần nảy sinh tình cảm và vượt qua biết bao rào cản.
Sự phản đối từ gia đình, bạn bè, chị vẫn quyết tâm đến với anh và về chung một nhà. Nói chung là hai vợ chồng mà tới được với nhau là qua một quá trình rất là dài và khó khăn. Tranh là anh đam mê, anh mong muốn. Thì ví dụ như mình cũng nói chung là tạo điều kiện cho anh đi ra để tham gia những cái hội họa sĩ và tham gia những cái hội mà để với lại tham gia những cái hội mà để cho anh biết, anh nâng cao cái tay nghề của anh hơn á, vì anh.
Có lẽ bằng tình yêu và sự chân thành của người vợ đã giúp cho anh Hiền có thêm nghị lực.
Để sống và cống hiến hết mình với nghệ thuật. Và những.
Khuyết tật vừa rồi cũng đã khép lại bản tin an ninh ngày mới sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm.
Theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.